Trong dịp Tết Nguyên đán này, rất nhiều doanh nghiệp tổ chức gặp mặt để nhìn lại những thành quả của một năm đã qua và đưa ra những định hướng cho năm mới Đinh Dậu.
Bên cạnh đó có rất nhiều doanh nghiệp, doanh nhân đã có những nghĩa cử cao đẹp, thăm hỏi, động viên những người có hoàn cảnh khó khăn, những người bệnh không thể về nhà đón Tết cùng gia đình.
Đây là những nghĩa cử đẹp đẽ, ấm áp tình người, rất đáng trân trọng trong dịp Tết đến xuân về này.
8 giờ sáng 23 tháng 1, tức ngày 26 Tết, tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, hàng chục sinh viên tình nguyện trường Đại học Y Hà Nội chuyển hàng trăm phần quà Tết tới bệnh nhân ở đây.
Họ là những người không thể về nhà, đoàn tụ cùng gia đình trong dịp Tết Nguyên đán này.
Buổi trao quà này do Công ty Cổ phần Hợp tác Y tế Việt Nam Nhật Bản tài trợ và phối hợp với Đoàn Thanh niên Trường Đại học Y Hà Nội tổ chức thực hiện.
Với phóng viên truyền hình Nhân dân, lãnh đạo doanh nghiệp này chia sẻ việc thăm hỏi, tặng quà người bệnh xuất phát từ những kỷ niệm mà chính ông đã trải qua.
Năm trước thì tôi cũng đang nằm trong bệnh viện tại Nhật Bản để điều trị ung thư.
Thì hơn ai hết là tôi rất là hiểu cái tâm trạng của một người bệnh nhân cũng như là người nhà của bệnh nhân nữa.
Những cái lúc mà khó khăn như thế này thì chỉ một cái lời động viên, thăm hỏi thôi thì nó sẽ vượt lên cái giá trị về vật chất.
Việc tặng một món quà nhỏ nó cũng trở thành một cái liều thuốc tinh thần rất là bổ ích, hữu ích cho bệnh nhân để bệnh nhân có thể có những cái động lực để cố gắng vươn lên để chiến đấu và chiến thắng với bệnh tật.
Với sự điều phối của Đoàn Thanh niên Trường Đại học Y Hà Nội cùng sự ủng hộ nhiệt tình từ phía lãnh đạo Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, hàng trăm suất quà đã được trao tận tay bệnh nhân, người nhà bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Và với tất cả sự ân cần, sẻ chia, những lời động viên, thăm hỏi đã khiến bệnh nhân vô cùng xúc động. Ngày Tết sắp đến rồi, nhà mình có bệnh nhân ốm đau, thế mà cái nghĩa cử cao đẹp, làm việc thiện, giúp bệnh nhân, để chăm sóc bệnh nhân như này, tôi thay mặt gia đình cũng rất là cảm ơn. Bác chẳng nói gì, biết nói gì hơn cả cái tấm lòng của các cháu là một tấm lòng rất là nhân ái, phúc hậu để động viên các bác kịp thời.
Trong khi đó, những doanh nghiệp doanh nhân khác lại tìm đến sẻ chia với những hoàn cảnh khác.
Ở những địa phương khác. Đây là trường tiểu học Vĩnh Yên 2, xã Vĩnh Yên, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Từ đầu sáng sớm, những gói quà từ những tấm lòng hảo tâm lần lượt được các tình nguyện viên câu lạc bộ nghệ thuật cơ quan trung ương đoàn mang tới cho các em nhỏ.
Những chiếc áo ấm, những chiếc chăn, tủ sách thư viện, sách vở mới và nhiều phần quà khác đã được trao đến tận tay các em học sinh nội trú với hy vọng mang đến cho các em.
Đặc biệt là các em khó khăn người dân tộc thiểu số.
Niềm vui đón Tết Nguyên đán.
Với các cháu và cũng mang lại cho một cái giếng nước khoan, nguồn nước sạch cho các cháu, và đồng thời cũng tặng cho một số các cháu các cái cốc inox, cũng mong muốn là các cháu được cái cơ hội để mà có được cái nguồn nước nó sạch hơn và cái cuộc sống nó tốt đẹp hơn. Cũng hy vọng là thông qua cái chương trình này thì tôi cũng mong muốn là các cái doanh nhân rồi các cái nhà tài trợ ở khắp các nơi cũng đến được những nơi như này, vùng sâu vùng xa để chia sẻ một phần nào đó các cái sự hỗ trợ của mình để làm sao cho các cháu của chúng ta được có cái cuộc sống nó tốt đẹp hơn.
Khi được đón nhận những tình cảm như thế này thì bản thân tôi là một quản lý thì tôi cũng cảm thấy rất là phấn khởi.
Và đây cũng là cái động lực cho ban giám hiệu nhà trường cũng như là các thầy cô giáo để có cái phấn đấu trong cái sự nghiệp giáo dục.
Còn đối với các em học sinh cũng làm cái niềm vui đối với các em là cái sự thông cảm, chia sẻ cái điều kiện khó khăn của các em nơi đây.
Cái này cũng là một cái động lực để cho các em phấn đấu học tập tốt hơn.
Những tấm chăn, tấm áo, những chiếc bánh chưng, những phần quà tuy nhỏ nhưng thiết thực với những em nhỏ, những người bệnh, những hoàn cảnh khó khăn.
Và trên hết, những tấm lòng, những nghĩa cử đó sáng lên tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách giữa độ Tết đến xuân về. Vâng, thưa quý vị và các bạn, những tấm lòng.